Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Tiến Đức bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
ủy viên ban chấp hành đảng bộ tỉnh sơn la nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ, Bí thư Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, nhiệm kỳ 2000.
Ban Bí thư yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Trung ương, cấp ủy, tổ chức Đảng các tỉnh khẩn trương xem xét xử lý kỷ luật nghiêm minh cán bộ đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Đã xảy ra trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 vừa qua.
Đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương.
Bí thư Đảng ủy Quân chủng Hải quân từ tháng 11 năm 2005 đến tháng 1 năm 2008.
Chính ủy Quân chủng Hải quân, chịu trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy về những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Vi phạm thẩm quyền và quy định pháp luật về quản lý đất đai, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Văn Tình đã nghiêm túc nhận rõ khuyết điểm, trách nhiệm của mình.
Đối với những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét, xác định vi phạm khuyết điểm và mức độ trách nhiệm cá nhân của đồng chí Phó Đô đốc.
Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Quân chủng Hải quân Nguyễn Văn Tình là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định số 102 QĐ-TVK ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị khóa 12 về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ vi phạm và quá trình công tác, thành tích cống hiến đóng góp cho quân.
Chủng Hải quân, Quân đội Nhân dân Việt Nam và đất nước của đồng chí Nguyễn Văn Tình.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Tình bằng hình thức cảnh cáo.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Từ mâu thuẫn trong việc ngủ nhờ trong phòng trọ khi bạn gái đi vắng.
Một nam thanh niên ở Bình Phước đã bị một thiếu niên hạ sát bằng con dao làm bếp.
Vụ án vừa xảy ra tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Mâu thuẫn nảy sinh khi Lưu Trường Thọ dẫn bạn đến ngủ nhờ trong căn phòng trọ của bạn gái anh Phạm Văn Tài.
Đến 23 h ngày 16 tháng 6, anh Tài đến phòng trọ thì xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát với Thọ.
Trong lúc ẩu đả, Thọ đã dùng con dao nhọn đâm vào vùng bụng anh Tài gây thương tích nặng rồi bỏ trốn.
Sau đó anh Tài được mọi người đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước cấp cứu.
Nhưng đến 10 giờ ngày 17 tháng 6 thì tử vong.
Được cơ quan công an vận động, trong ngày 17 tháng 6, nghi can Lưu Trường Thọ đã đến công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa đầu thú.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang di lý nghi phạm Lưu Trường Thọ về tỉnh Bình Phước để phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác trinh sát tại địa bàn phường Quảng Phong, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Công an thị xã Ba Đồn đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Đặng Nhật Long, trú tại địa phương.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho một đối tượng nghiện trên địa bàn.
Vật chứng thu giữ gồm một gói chất bột màu trắng, Long khai nhận là heroin.
Tiến hành kiểm tra cốp xe mô tô của Long còn thu giữ thêm 6 gói heroin.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng có liên quan là Nguyễn Thị Hiền, công an thị xã Ba Đồn phát hiện thu giữ 173 gói heroin.
Và 276 viên hồng phiến cùng số tiền mặt là hơn 130 triệu đồng.
Để che giấu cơ quan chức năng, Hiền đã gói kỹ các gói ma túy và đem chôn.
Trước vườn nhà, chỉ khi có đối tượng liên hệ mua ma túy thì Hiền mới đào lên và gọi điện nhờ Long mang đi giao hàng.
Giữa đêm khuya đột nhập vào nhà người dân trộm cắp nhiều tài sản có giá trị, đối tượng Lê Văn Nhon sinh năm 1986.
Trú tại phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, vừa bị công an xã Long Thới, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
vào khoảng hai giờ sáng ngày mười chín tháng sáu anh phan văn lương chú tại xã long thới huyện trợ lách tỉnh bến tre xử lý
Anh Phan Văn Lương, chú tại xã Long Thới, huyện Chợ Lách đang ngủ trong nhà thì phát hiện Nhon đang đứng cạnh giường của mình nên truy hô có trộm.
Bị phát hiện, Nhon bỏ chạy ra ngoài, anh Lương và người dân địa phương đuổi theo bắt giữ được đối tượng cùng tang vật gồm hai sợi dây chuyền.
Hai nhẫn, gần 3 chỉ vàng 18K, một ví da và hơn 3 triệu đồng. Hiện đối tượng cùng tang vật đã được công an xã Long Thới bàn giao cho công an huyện Chợ Lách.
Tỉnh Bến Tre tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định. Tổ chức giáo dục và du học uy tín ở Anh vừa công bố bảng xếp hạng 1.000 trường đại học hàng đầu của 82 quốc gia và vùng lãnh thổ. Việt Nam lần đầu tiên có hai.
Tuyển dụng, tỷ lệ giảng viên, sinh viên, tỷ lệ trích dẫn bài báo trên giảng viên, tỷ lệ giảng viên quốc tế và sinh viên quốc tế. Từ ngày 24 tháng 6 đến hết ngày 27 tháng 6 tới đây, trên cả nước sẽ diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại 13 tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên có 379 địa điểm thi nên ngay từ hơn một tháng trước.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã chủ động các phương án cấp điện an toàn liên tục trong suốt thời gian diễn ra kỳ thi quan trọng này.
Tổng công ty Điện lực miền Trung chỉ đạo các công ty điện lực thành viên ngay từ đầu tháng 5 năm.
Đã tích cực kiểm tra đường dây và các trạm biến áp phụ tải, triển khai xử lý các điểm bất thường trên lưới điện.
Đảm bảo lưới điện vận hành an toàn tin cậy.
Các công ty điện lực thành viên đã chủ động làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Các hội đồng thi tại địa phương để nắm bắt danh sách, thời gian, địa điểm và nhu cầu cấp điện.
Ở các địa điểm tổ chức thi, địa điểm làm việc của các ban chỉ đạo, các hội đồng thi.
Các công ty điện lực lập phương án ưu tiên cấp điện chi tiết cho 379 điểm thi.
Riêng 13 địa điểm tổ chức ra đề thi và in sao đề thi, các đơn vị đã lên phương án cấp điện.
Và bố trí nguồn máy phát dự phòng tại chỗ để đảm bảo cấp điện liên tục 24 trên 24 giờ.
Từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Công tác chuẩn bị và phương án cấp điện cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 hiện đã sẵn sàng.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, cơn mưa lớn kéo dài trong suốt đêm 18 tháng 6.
Tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã làm cho nước dâng gây ngập lụt khoảng 100 căn nhà.
Giao thông tại đây bị cô lập.
Với sự hỗ trợ của các lực lượng chức năng, tính cho đến thời điểm sáng ngày 19 tháng 6.
Đèo Bảo Lộc tỉnh Lâm Đồng đã được thông xe một làn và đến 3 giờ chiều cùng ngày thì giao thông đã trở lại bình thường.
Trận mưa lớn kéo dài từ đêm 18 đến rạng sáng ngày 19 tháng 6.
Khiến đèo Bảo Lộc đoạn qua km 104 quốc lộ 20, xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc bị sạt lở nghiêm trọng.
Thời điểm 3 giờ sáng, hàng chục tấn đất đá tràn xuống lấp hết mặt đường.
Rất may vụ sạt lở xảy ra vào đêm khuya, đường vắng nên không gây thương vong về người.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông và đơn vị quản lý đèo Bảo Lộc đã huy động 4 xe máy múc.
Cùng với hàng chục công nhân tiếp cận giải phóng lượng đất đá khổng lồ tại hiện trường.
Vụ sạt lở khiến ô tô nối đuôi nhau nằm chờ kéo dài hàng chục km trên quốc lộ 20.
Bắt đầu từ xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc kéo đến xã Hà Lâm, huyện Đạo Hoai.
Sau nhiều giờ tê liệt, đến chiều cùng ngày, việc khắc phục sạt lở đã hoàn thành.
Giao thông trên quốc lộ 20 trở lại bình thường.
Thưa quý vị, cùng với nhiều tỉnh thành miền núi khác, tỉnh Lào Cai cũng đang bước vào thời kỳ nắng nóng.
Khô hạn diễn biến phức tạp, khả năng cháy rừng là rất cao.
Đây cũng là mùa đi nương, bà con đồng bào dân tộc vẫn còn tập quán đốt nương làm rẫy.
Đặc biệt là tại vườn quốc gia Hoàng Liên, một trong những khu rừng đặc dụng quan trọng của nước ta.
Thì việc phòng cháy chữa cháy luôn là thách thức.
Điều này đòi hỏi phải có những giải pháp đồng bộ để nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng trong cộng đồng.
Hạn chế thấp nhất các vụ cháy rừng xảy ra.
Chốt lưu động phòng cháy chữa cháy rừng, mỗi chốt này sẽ có lực lượng kiểm lâm.
Và lực lượng bảo vệ rừng duy trì chế độ thường trực 24 trên 24 giờ.
Nhiệm vụ của mỗi chốt là tăng cường kiểm soát, phát hiện kịp thời điểm cháy.
Giảm thiểu nguồn lửa, hướng dẫn khách tham quan du lịch tại những khu vực trọng điểm cháy rừng cao.
Chúng tôi nằm ở đây và quan sát ở đây.
Có thể nắm bắt được tất cả mọi thứ trên cái.
Bàn của mình xảy ra, có thể là cháy ở chỗ này, cháy ở chỗ kia.
Hoặc là không phải ở cái địa bàn của chúng tôi.
Phát hiện ra cháy ở rất xa, chúng tôi có thể là phát hiện ra và điện báo cáo lãnh đạo.
Để lãnh đạo chỉ đạo cái khu vực xảy ra khói lửa như thế.
Thì hiệu quả rất là cao, rất là tốt.
Vào thời điểm nắng nóng, cảnh báo cháy rừng luôn ở cấp 4, cấp 5.
Nhưng địa bàn vùng lõi có nhiều dân tộc sinh sống, phong tục tập quán.
Trình độ canh tác còn lạc hậu nên hiện tượng phát rừng, làm nương rẫy, đốt lửa trong rừng, ven rừng còn diễn ra.
Điều đó đòi hỏi việc tuần tra, kiểm soát cũng như tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Của các lực lượng đến người dân luôn được đẩy mạnh.
Thân anh em tôi là người dân tộc ở đây.
Thì trong mùa nắng nóng này, anh em tôi hay thường đi kiểm tra rừng.
Chúng tôi đi vào trong rừng, thứ nhất là hạn chế về vào trong rừng, hạn chế về dùng lửa trong rừng.
Thứ hai, vào trong rừng chúng tôi ấy, hay thường chú ý.
Quan sát vào không đốt vì các loại không đốt củi, các loại trong rừng.
Thứ hai, và chúng tôi đi nhìn thấy dấu hiệu phát hiện cháy rừng.
Chúng tôi sẽ lập tức báo cáo với lực lượng chức năng.
Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng chức năng, chẳng hạn như là vườn quốc gia.
Thế rồi thì Chi cục Kiểm lâm.
Thành lập các đoàn phối hợp với công an các huyện.
Là đi kiểm tra và nhắc nhở tuyên truyền bà con nhân dân và khách du lịch.
Là không được mang lửa vào rừng.
Tuy rằng cái thời gian nắng nóng kéo dài, nhiệt độ cao như vậy.
Cái nguy cơ lớn như vậy liên tục ở cái cấp 4, cấp 5 của báo cháy rừng.
Thế nhưng mà thời gian vừa qua là đối với Lào Cai là chưa xảy ra cái vụ cháy rừng nào.
Vườn quốc gia Hoàng Liên là khu rừng đặc dụng.
Bên cạnh đó, lợi thế về cảnh quan khí hậu và đa dạng sinh học đã thu hút đông đảo du khách.
Điều này cũng là thách thức cho công tác quản lý bảo vệ, phòng cháy chữa cháy rừng.
Từ thực tế này, ban quản lý vườn đã xây dựng lịch trực cháy 24 trên 24 giờ vào tất cả các ngày hanh khô.
Xây dựng 20 chốt canh lửa rừng.
Rà soát xác định các vùng trọng điểm thuộc 6 xã có nguy cơ cháy cao.
Sẵn sàng ứng phó và hạn chế sự cố có thể xảy ra.
Trước đây là chủ yếu là trông chờ.
Người dân có cái ỷ lại là cái công tác chữa cháy rừng là của lực lượng kiểm lâm cũng như là của các ngành chức năng.
Nhưng hiện nay thì chúng tôi có 19 thôn bản.
Thì trực tiếp người dân là cũng đã trực tiếp tham gia chữa cháy khi có những cái đám cháy xảy ra.
Nên là nó cũng đã kiềm chế được những cái bùng phát và lan rộng như những năm trước đây.
Có thể nói, để công tác phòng cháy chữa cháy rừng có hiệu quả.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan chuyên môn, các cấp chính quyền cơ sở.
Thì công tác tuyên truyền nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy rừng cho mỗi người dân là hết sức cần thiết. Các bạn lưu ý cho tôi này, đấy, chỗ này nó có
Cùng với đó cũng cần có những chính sách cải thiện sinh kế.
gắn lợi ích của người dân vào công tác phòng chống cháy rừng hiệu quả. Vâng, những ngày qua thì có thể thấy nhiều phụ huynh và học sinh thì đứng ngồi không yên khi có con em thi chuyển cấp và sắp tới đó là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia. Theo như lịch thì thời gian chỉ còn chưa đầy một tuần nữa và đây có lẽ là một cái kỳ thi mà rất là khó đối với các em học sinh và nhận được sự quan.
Tâm của các em học sinh và các bậc phụ huynh, đúng không chị Hà? Vâng, đúng vậy, không chỉ là khó mà rất là căng thẳng, và để không ảnh hưởng đến quá trình dạy và học của giáo viên và học sinh, đồng thời khắc phục được những hạn chế và bất cập.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ có những điểm mới trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Cụ thể như sau.
Nội dung đề thi nằm trong chương trình cấp trung học phổ thông.
Chủ yếu là chương trình lớp 12, đảm bảo ngưỡng cơ bản để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và có độ phân hóa phù hợp để các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp làm cơ sở cho tuyển sinh. 2.
Quy định chặt chẽ về sắp xếp phòng thi, nhất là đối với các thí sinh tự do.
Hướng dẫn chi tiết kỹ thuật niêm phong, lưu trữ, bảo quản bài thi, đề thi để tăng cường bảo mật.
Đặt camera giám sát phòng chứa tủ đựng đề thi, bài thi 24 giờ một ngày.
Và tăng cường trách nhiệm của các đối tượng có liên quan trong bảo quản đề thi, bài thi tại điểm thi, hội đồng thi.
Bộ Giáo dục Đào tạo trực tiếp chỉ đạo tổ chức chấm bài thi trắc nghiệm.
Giao nhiệm vụ cho các trường đại học.
Chủ trì đặt camera giám sát phòng chấm thi 24 trên 24 giờ, sửa đổi, nâng cấp, hoàn thiện phần mềm chấm thi trắc nghiệm.
Theo hướng tăng cường tính bảo mật và chức năng giám sát để ngăn ngừa các can thiệp trái phép.
Dự kiến, điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông gồm 70% điểm trung bình các bài thi Trung học phổ thông quốc gia.
Dùng để xét tốt nghiệp trung học phổ thông, cộng 30% điểm trung bình cả năm lớp 12 của thí sinh.
Cộng điểm ưu tiên khuyến khích nếu có.
Phối hợp với công an.
Tập huấn kỹ thuật về nghiệp vụ tổ chức thi cũng như kỹ năng phòng chống phát hiện gian lận, nhất là gian lận sử dụng công nghệ cao. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Từ ngày 27 tháng 6 tới đây, người thu nhập thấp nhất nâng mức vay vốn từ 500 triệu đồng một hồ sơ.
Lên đến 900 triệu đồng một hồ sơ với thời hạn tối đa là 20 năm để mua nhà.
Theo đó, ngày 19 tháng 6, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm công bố.
Thành phố vừa có quyết định điều chỉnh định mức thời gian vay vốn đối với những người có thu nhập thấp.
Muốn vay tiền tại quỹ phát triển nhà ở để ổn định đời sống.
Cụ thể, từ ngày 27 tháng 6 năm 2019, mỗi người thu nhập thấp có thể vay vốn với thời hạn tối đa là 20 năm.
Hạn mức vay vốn cũng tăng từ 500 triệu đồng một hồ sơ lên 900 triệu đồng một hồ sơ.
Như vậy, với số vốn vay ưu đãi này thì nhiều người dân sẽ vui mừng khi có thể tiếp cận.
Mua được nhà để ổn định cuộc sống.
Chiều qua, thanh tra Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa công bố kết quả xử lý vi phạm giao thông.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Trong đó thì chỉ tính riêng tháng 5, đơn vị đã phát hiện 562 vụ vi phạm.
Tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất và xử phạt trên 1,6 tỷ đồng.
Qua công tác kiểm tra tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, đơn vị đã phối hợp với đồn công an sân bay.
An ninh sân bay, phát hiện và xử lý 562 vụ vi phạm với số tiền xử phạt trên 1 tỷ 600 triệu đồng.
Trong đó tước giấy phép lái xe 2 tháng là 63 trường hợp, tạm giữ phương tiện một trường hợp.
Tịch thu phù hiệu một trường hợp, tước phù hiệu 2 tháng một trường hợp.
Đây chủ yếu là các xe taxi công nghệ, xe hợp đồng đón trả khách ra vào sân bay.
Việc thường xuyên kiểm tra, chốt chặn xử lý đã nâng cao ý thức của tài xế.
Giúp giao thông ở khu vực cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đi vào nề nếp.
Hạn chế tình trạng ủng tắc vào giờ cao điểm.
Mới đây, trong lúc đi làm ruộng, một nông dân tại tỉnh Long An đã phát hiện và bắt được.
Một cá thể kỳ đà nặng 22 kg và đây được xem là con kỳ đà khủng.
Bởi vì thông thường thì kỳ đà thường trưởng thành có trọng lượng trung bình là từ 7 tới 8 kg.
Con kỳ đà này thuộc giống kỳ đà nước, có chiều dài 2 m và nặng 22 kg.
Hiện đang được gia đình anh Phú chăm sóc tại xã Mỹ Hạnh Bắc, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 6, một người dân địa phương trên đường đi làm ruộng về.
Phát hiện dưới kênh có con kỳ đà này nên đã nhờ người hỗ trợ bắt.
Từ nào cũng chưa có thấy, nghe nói đồn con 2-3 ký vậy thôi chứ chưa có thấy mà con là bốn mấy ký, hai mấy ký.
Hồi đó lúc đây có cái vườn lan của người ta đem mấy cái cây cọ ở trên.
Trên đó kêu bằng cái gì?
Ờ, cọ dầu.
Cò dầu trên Đắk Lắk á, chở về đây để người ta trồng ở vườn lan này nè.
Cách nay mười mấy năm mới đem về đây là trồng cái vườn lan.
Chắc nó theo về đây á, rồi nó ở.
Rồi hôm nay là người ta bứng cái vườn lan này tới đây bán.
Thành ra động ổ nó mới chạy ra.
Rồi mới nó xuống kinh này.
Ta gặp để cho dân ta tới người ta coi chơi vậy thôi chứ mục đích gì.
Tuy không được xếp vào hạng động vật quý hiếm, nhưng vì không muốn nó bị giết thịt hoặc thả ngoài môi trường.
Gây ảnh hưởng đến những bộ phận nuôi gà, vịt xung quanh nên anh Phú đã mua lại với giá 30 triệu đồng.
Và đang làm thủ tục với Chi cục Kiểm lâm để mong muốn sở hữu chú kỳ đà khổng lồ này.